Thưa quý vị, trong 5 năm qua, với nhiều chương trình hành động cụ thể thiết thực.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã chú trọng đổi mới nội dung, phương thức hoạt động.
triển khai thực hiện thắng lợi các mục tiêu nhiệm vụ đã đề ra trong nhiệm ký hai nghìn mười bốn hai nghìn mười chín
Khối đại đoàn kết toàn dân tộc không ngừng được củng cố và phát huy.
Đây là nền tảng quan trọng để Mặt trận Tổ quốc các cấp tiếp tục xây dựng.
Và đề ra nhiều chương trình, mục tiêu mới trong nhiệm kỳ 2019-2024 tới đây.
Năm năm qua, một trong những chương trình trọng điểm của công tác mặt trận.
Là ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc, đã được Mặt trận Tổ quốc Tp Hcm tổ chức hàng năm.
Theo hình thức mới, đa dạng, nhận được sự hưởng ứng của đông đảo các tầng lớp nhân dân tham gia.
Phát huy tinh thần tương thân tương ái, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp hcm.
Đã trở thành một trong những ngọn cờ đầu của cả nước, tập hợp được nhiều nguồn lực của thành phố.
Cùng chăm lo cho đời.
Sống các hộ gia đình khó khăn, người nghèo không chỉ ở thành phố.
mà còn ở 30 tỉnh thành khác trên cả nước.
Trong 5 năm qua, quỹ vì người nghèo của toàn thành phố đạt trên 900 tỷ đồng.
Quỹ cứu trợ đạt trên 147 tỷ đồng.
Mặt trận thành phố với tổng kết nhiệm kỳ, chúng tôi cũng nhận thấy có nhiều cái kết quả rất đáng trân trọng.
Đó là nâng cao cái hiệu quả tuyên truyền, vận động và tập hợp các tầng lớp nhân dân.
Củng cố và phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Thông qua các phong trào thi đua yêu nước.
Các cuộc vận động cũng đã phát huy được cái tinh thần tự quản, đoàn kết giúp nhau phát triển kinh tế.
Giảm hộ nghèo, tăng hộ khá và xây dựng đời sống văn hóa, giữ gìn an ninh trật tự.
Bảo vệ môi trường, thực hiện các chính sách đền ơn đáp nghĩa.
Cứu giúp những người có hoạn nạn khó khăn, tăng cường sự sẻ chia và cộng đồng trách nhiệm.
theo báo cáo kết quả hoạt động nhiệm kỳ hai nghìn mười bốn hai nghìn mười chín
Mười bốn 2019, một trong những kết quả tiêu biểu của công tác mặt trận thời gian qua.
là ngày càng đổi mới, hướng mạnh về cơ sở.
Hệ thống mặt trận các cấp đã vận động được hơn 19,7 nghìn tỷ đồng cho các chương trình an sinh xã hội.
Vận động quỹ vì người nghèo trên 4,6 nghìn tỷ đồng.
Xây và sửa chữa hơn 153 căn nhà đại đoàn kết cho hộ nghèo.
Mặt trận cũng đã phát huy dân chủ, đại diện, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp.
Chính đáng của nhân dân, giám sát và phản biện xã hội.
Mặt trận thể hiện cái vai trò là cái cơ sở chính trị của chính quyền nhân dân.
Huy động sức mạnh của toàn dân tộc để thực hiện các cái nhiệm vụ phát triển kinh tế.
Xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh và xây dựng cái hệ thống chính trị trong cả nước vững mạnh.
Đáp ứng được cái yêu cầu nhiệm vụ mới.
Mặt trận thể hiện vai trò đại diện của nhân dân, huy động sức mạnh toàn dân tộc.
Thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Xây dựng hệ thống chính trị cả nước vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ mới.
Mặt trận các cấp đã huy động khối đại đoàn kết toàn dân, phát huy dân chủ.
Tham gia giám sát phản biện xã hội, tạo niềm tin của Đảng và nhân dân.
Thể hiện được vai trò trách nhiệm trong công tác đối ngoại nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Nhậm ký 2019-2024 đã thành công tốt đẹp, hứa hẹn nhiều đột phá sáng tạo.
Trong 5 chương trình hành động tại nhiệm kỳ này.
Tại phiên thảo luận của đại hội, các đại biểu đã tập trung thảo luận cho ý kiến.
Đối với 5 chương trình hành động của nhiệm kỳ mới, trong đó đặc biệt nhấn mạnh nội dung.
Tăng cường củng cố tổ chức, đổi mới nội dung, phương thức, nâng cao hiệu quả hoạt động.
Của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong giai đoạn mới.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu cho rằng để phát huy hiệu quả vai trò của Mặt trận Tổ quốc.
Trong tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc, mặt trận cần đổi mới, nâng cao hiệu quả hoạt động.
Lắng nghe, phản ánh trung thực khách quan ý kiến người dân, doanh nghiệp, là kênh thông tin đáng tin cậy.
Để cấp ủy chính quyền quản lý minh bạch, cũng như Đảng, Nhà nước đề ra các chính sách phù hợp với thực tiễn.

lắng nghe phản ánh trung thực khách quan ý kiến người dân doanh nghiệp là kênh thông tin đáng tin cậy

Và tôi nghĩ lần này thì chính là Mặt trận Tổ quốc là cái người mà có thể nói rằng là cổ vũ, động viên, quảng bá.
Đem cái câu chuyện nghị định này ra để mà phổ biến cho mọi người, nhất là tầng lớp doanh nghiệp, những người làm công tác khoa học công nghệ.
Cơ quan phát triển Liên Hợp Quốc đã đánh giá sức mạnh của Việt Nam không phải về kinh tế.
Mà là sức mạnh của cả hệ thống chính trị và toàn dân.
Các đại biểu nhận định đây là thời điểm quan trọng của sự nghiệp đổi mới với nhiệm vụ phát huy tinh thần yêu nước.
Trong đó mặt trận có vai trò hết sức quan trọng.
Muốn làm được điều đó, đổi mới phương thức, nâng cao hiệu quả hoạt động của mặt trận phải dựa vào sức mạnh của tầng lớp thanh niên.
Trong thời điểm cách mạng này, chúng ta hãy nhằm vào đối tượng thanh niên.
Để tạo ra một xung lực cho cách mạng, chúng ta phải dùng cái sức bật của người trẻ.
Cho thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập thế giới.
Đây là thế mạnh của giới trẻ.
Đổi mới trên phương diện hoạt động chưa đủ.
Mặt trận còn phải cần quan tâm đến đội ngũ cán bộ mặt trận các cấp.
Nhất là cấp cơ sở, xứng đáng là chỗ dựa đáng tin cậy của nhân dân. Họ rất nhiệt huyết với hoạt động mặt trận.
Nhưng rồi năng lực tự thân về mặt chuyên môn lẫn vị trí pháp lý của họ ở địa phương, xin thưa còn mờ nhạt. Vị trí pháp lý ở đây muốn nói là cái quyền năng chính trị của họ như thế nào đối với chính quyền. Họ được xử lý cái gì và được kiến nghị cái gì, hoặc là cao hơn họ được tham dự vào một chế tài nào trong xử lý những vi phạm của chính quyền.
Mặt trận là có một cái thế, một cái lực nhất định và là cũng là cái nhiệm vụ là phản biện.
Để giúp cho tháo gỡ những cái khó khăn mà luật nó chưa có được thông thoáng.
Hoặc là còn nhiều điều mâu thuẫn thì doanh nghiệp phải dựa vào mặt trận để mà kiến nghị.
Đổi mới, không ngừng đổi mới nội dung, phương thức hoạt động của mặt trận.
Đồng nghĩa với việc tập hợp được mọi tầng lớp nhân dân.
Đoàn kết dưới ngọn cờ lý tưởng của Đảng.
Mặt trận chính là cầu nối giữa Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Là kênh thông tin quan trọng, truyền tải đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước đến nhân dân.
Góp phần to lớn trong công tác củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Và phát huy sức mạnh của toàn dân trong công cuộc xây dựng đất nước và bảo vệ Tổ quốc.